Để đi trộm cắp tài sản, tội phạm thường nghĩ ra nhiều cách ngụy trang, lẩn tránh tinh vi.
Có những kẻ chọn cách thoát y cởi trần, có kẻ lại bôi dầu vào người.
Không chỉ trộm cắp, các đối tượng còn giở trò đồi bại với nạn nhân là phụ nữ, quá phụ, chụp hình khi họ đang tắm.
Theo Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, từ năm 2021, đơn vị đã tiếp nhận thông tin về việc xuất hiện đối tượng mà người dân truyền tay nhau là bóng ma trộm cắp và làm trò đồi bại, nên đã tung nhiều trinh sát mật phục.
Ngày đêm truy xét. Thiếu tá Nguyễn Thanh Lâm, Phó đội trưởng đội cảnh sát hình sự Công an huyện Củ Chi cho biết.
Một tối tháng 8 năm 2022, người dân trình báo việc một bé gái đang nằm trên giường một mình xem điện thoại thì bị kẻ trùm mặt kéo ra nhà vệ sinh.
Cởi hết quần áo rồi chụp lại bộ phận nhạy cảm của bé.
Bé gái hoảng sợ la hét cầu cứu nên gia đình nghe thấy nhanh chóng đến kiểm tra thì kẻ gian đã bỏ chạy vào rừng cao su và mất hút trong đêm.
Tiếp đến, tối 13 tháng 11 năm 2022, tại ấp Gót Tràng, xã An Nhơn Tây lại có người trình báo có kẻ đeo bao tay trùm đầu bằng quần lót, khoét một lỗ cởi trần, trộm các tài sản trị giá gần 3 triệu đồng.
Sau khi trộm, kẻ này dùng điện thoại ghi lại cảnh một bé gái đang tắm và thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nạn nhân.
Khi bé gái la hét, bóng ma nhanh chóng tẩu thoát về hướng rừng cao su.
Người nhà chỉ kịp nhìn thấy có người trùm đầu mờ dần ở rừng cao su rồi biến mất trong đêm.
Theo Thiếu tá Nguyễn Thanh Lâm, vào đêm 28 tháng 11 năm 2022, tại khu vực ấp 4, xã Phạm Văn Cội lại xuất hiện người dùng dao khống chế, buộc nữ chủ nhà cởi quần áo.
Lúc này nữ chủ nhà kháng cự và té ngã, bị thương tích tại nhà tắm.
Khi nữ chủ nhà đứng dậy.
Kẻ đồi bại tiếp tục dùng tay tấn công nữ chủ nhà rồi tẩu thoát.
Vụ việc sau đó được nữ chủ nhà trình báo công an huyện Củ Chi.
Theo nữ chủ nhà, người gây ra vụ việc là nam giới, trùm đầu khoét một lỗ, đeo bao tay cởi trần.
Lập tức, lực lượng trinh sát hình sự được phân công tỏa ra khắp các hướng để lần theo dấu vết.
Tuy nhiên, do khu vực nhà dân không có camera, chủ yếu là khu đất trống và rừng cao su nên mọi manh mối dường như bị đứt đoạn.
Khi đang điều tra thì công an tiếp tục nhận thông tin vào tối 13 tháng 12 năm 2022.
Có kẻ đột nhập nhà dân trộm TV, máy điều hòa, quạt với tổng giá trị khoảng 8 triệu đồng.
Cũng trong đêm này, một phụ nữ gần đó phát hiện có người đang rình mình tắm.
Khi người này phát hiện và chi hô cũng như các lần trước, kẻ xấu lẩn trốn vào rừng cao su.
Từ trình báo của người dân để nhanh chóng ổn định an ninh trật tự.
Trung tá Phạm Ngọc Tuấn Dũng, Phó trưởng Công an huyện Củ Chi đã trực tiếp chỉ đạo đội cảnh sát hình sự vào cuộc truy xét.
Từ lời khai của người phát hiện và camera ghi lại được vài giây hình ảnh.
Đối tượng là người đàn ông cởi trần, trùm đầu bằng vải nhưng có khoét một lỗ ở mắt phải.
Mặc quần dài đang tẩu thoát từ nhà tắm vào rừng cao su rồi mất hút trong đêm và khuất tầm nhìn camera.
Lúc này, Trung tá Phạm Ngọc Tuấn Dũng chỉ đạo đội cảnh sát hình sự tăng cường trinh sát tỏa đi các hướng để lần theo từng dấu vết nhỏ nhất.
Mật phục ngày đêm tại các khu vực đối tượng thường gây án.
Đến tháng 12 năm 2022, trinh sát phát hiện Lê Văn Tuấn.
Đi lảng vảng tại ấp Gót Tràng, có nhiều biểu hiện nghi vấn, dáng người giống như nhân chứng miêu tả nên lập tức bắt giữ.
Qua khám xét, công an thu giữ từ Tuấn đèn pin đội đầu, một quần lót phụ nữ mặc váy có khoét lỗ ở mắt phải nên xác định Lê Văn Tuấn 43 tuổi.
Tạm trú tại xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn chính là bóng ma trộm cướp hiếp dâm mà người dân lan truyền hoang mang.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận.
Tối tháng 8 năm 2022, khi điều khiển xe máy từ huyện Hóc Môn đi đến rừng cao su tại ấp Xóm Mới, xã An Nhơn Tây.
Tuấn giấu xe trong bụi, cởi trần mang bao tay, dùng quần lót phụ nữ để mặc váy khoét một lỗ, rồi chung đâu lại len lỏi trong đêm ở rừng cao su.
Tuấn đã đột nhập một căn nhà tại đường Bùi Thị Ngọn để trộm cắp nhưng không tìm được tài sản.
Sau đó người này phát hiện kéo một bé gái vào nhà vệ sinh để chụp ảnh, nhưng do bé gái la lớn nên Tuấn bỏ trốn vào rừng cao su.
Những ngày sau đó, Tuấn cũng đột nhập vào một số nhà dân gần khu vực rừng cao su để trộm tài sản, dùng điện thoại quay lại cảnh bé gái, phụ nữ đang tắm.
Tuy nhiên, khi các nạn nhân phát hiện hay la hét thì Tuấn nhanh chóng tẩu thoát về hướng rừng cao su rồi biến mất trong đêm mà hầu như không để lại dấu vết.
Sau khi bắt giữ Tuấn, công an xác định Tuấn đã thực hiện tổng cộng 12 vụ trộm cắp hiếp dâm trên địa bàn.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi xác định có 8 vụ việc Tuấn có hành vi dùng điện thoại quay, chụp ảnh lén cảnh bé gái phụ nữ đang tắm không có dấu hiệu tội phạm.
Còn 4 vụ được công an huyện Củ Chi khởi tố để điều tra về tội trộm cắp tài sản, hiếp dâm người dưới 16 tuổi, dâm ô người dưới 16 tuổi và hiếp dâm.
Tên trộm kỳ quặc mình trần như nhộng đột nhập nhà dân.
Trong khi nhiều tên trộm cướp tìm cách ngụy trang thật tinh vi.
Nhiều kẻ lại đột nhập nhà dân trong tình trạng khỏa thân đầy khó hiểu.
Một vụ trộm cắp hy hữu xảy ra ở nhà nguyên trưởng phòng giáo dục huyện Châu Thành, Long An.
Ngày 3 tháng 2 năm 2021, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Long An phối hợp với Công an xã Dương Xuân Hội.
Tập trung điều tra truy xét một tên trộm thoát y lẻn vào nhà ăn cắp tài sản.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 29 tháng 1 năm 2021, một tên trộm khỏa thân đã đột nhập vào nhà ông Hát.
Nguyên trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Châu Thành tại Cầu Dừa, ấp Mỹ Xuân, xã Dương Xuân Hội, huyện Châu Thành.
Đại diện Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành cho biết ông Hát mới nghỉ hưu cách đây 2 năm.
Nhưng không còn làm ở phòng giáo dục và đào tạo huyện cách đây 5 năm rồi.
Kinh tế gia đình ông Hát khá giả, hiện ông này đang ở với con trai.
Trước đó khoảng 1 giờ 30 phút ngày 29 tháng 1, gia đình ông Hát ngụ tại Cầu Dừa, ấp Mỹ Xuân.
Xã Dương Xuân Hội khóa cổng cửa bên trong để đi ngủ.
Theo camera ghi lại vào thời điểm trên, một thanh niên xuất hiện quan sát một lúc.
Hắn nép vào hàng rào, vài phút sau hắn cởi giày, toàn bộ quần áo bỏ xuống nền gạch.
Cùng lúc đeo khẩu trang để tiến vào bên trong.
Sau đó đối tượng đi thật nhanh qua khỏi phòng khách tìm tài sản lấy cắp nhưng vẫn chưa thực hiện.
Núp một hồi lâu ngay góc nhà, cuối cùng đối tượng trộm chiếc xe đạp điện rồi đẩy ra cổng.
Để tránh sự phát hiện, tên trộm mặc quần áo trở lại rồi trốn thoát.
Sáng hôm sau, gia đình phát hiện mất xe đạp điện liền mở camera thì phát hiện sự việc.
Ngay sau đó gia đình ông Hát trình báo cơ quan chức năng.
Thực tế do chưa bắt được đối tượng nên hành vi thoát y đi ăn trộm của đối tượng vẫn chưa thể giải mã.
Siêu trộm quái dị chuyên thoát y đột nhập vào nhà góa phụ.
Tên trộm chuyên thoát y rồi đột nhập vào nhà góa phụ hoặc gái trẻ chưa chồng.
Mục đích của y là để làm cho phụ nữ thấy xấu hổ, không hô hoán mọi người xung quanh.
Công an xã Tân Lộc Bắc, huyện Thới Bình, Cà Mau điều tra làm rõ hàng loạt vụ trộm do Thạch Pho, 37 tuổi, ngụ tại địa phương gây ra.
Nạn nhân đều là góa phụ hoặc cô gái còn trẻ chưa có gia đình.
Họ có chung nhận định tên trộm là người trên địa bàn, am hiểu đường đi lối lại trong khu vực và nhất là đều trong tình trạng khỏa thân khi đột nhập vào nhà.
Từ khi tên trộm thoát y lộng hành, người dân nơi đây lâm vào cảnh ăn ngủ không yên để canh gác.
Bà Khưu Thị Vân, 40 tuổi cho biết nhà bà là.
Chỉ mà tên trộm lui tới và cũng mất rất nhiều tiền bạc tài sản.
Phận quá phụ ở một mình nuôi mẹ già và con cái nên bà Vân thường xuyên bị trộm ghé thăm mà không dám báo chính quyền.
Cho đến đêm ngày 8 tháng 4 năm 2015 thì bà mới bắt được tận tay gã trộm.
Khoảng 12 giờ đêm, trong cơn mê man tôi thấy tiếng động rồi giật mình tỉnh giấc.
Bất ngờ phát hiện người đàn ông trần truồng mò mẫm bên con gái 12 tuổi đang ngủ say.
Tôi hô rằng có kẻ hiếp dâm hãm hại con gái tôi.
Nhưng người đàn ông chỉ lấy tiền và điện thoại rồi chạy trốn, bà Vân kể.
Bị phát hiện, tên trộm trần truồng nhảy xuống dòng kênh gần đó nhưng bị người dân vây bắt.
Khi bị bắt, gã trộm vờ kêu đau đớn rồi bất ngờ thoát khỏi đám người.
Đến gần sáng, tiếc cọc tiền nhà bà Vân nên tên trộm đã tiếp tục mò đến nhà bà để lấy lại số tiền và đống quần áo đã bỏ quên gần đó.
Công an xã Tân Lộc Bắc đã phục kích bắt giữ tại hiện trường, nhận ra tên trộm chính là Thạch Pho, 37 tuổi.
Người sống trên địa bàn.
Tại trụ sở công an xã, Pho thừa nhận thêm mình là hung thủ của ba vụ trộm vừa xảy ra ở địa phương.
Hắn khẳng định mục đích cởi chuồng để làm chị em phụ nữ thấy mà xấu hổ, không hô hoán mọi người xung quanh.
Kể từ ngày Thạch Pho bị bắt giữ thì nhiều nạn nhân mới dám lên tiếng tố cáo hành vi của siêu trộm quái dị này.
Một người phụ nữ góa phụ ở xã Tân Lộc Bắc chia sẻ.
Ban đầu, khi hắn trèo vào phòng tôi, đã bất giác phát hiện ra rồi.
Tính hô hoán trộm nhưng quay mặt sang thấy hắn.
Trên người không một mảnh vải che thân, nên tôi đã ngại ngùng im lặng cho hắn muốn lấy gì trong nhà mình thì lấy.
Cũng chỉ vì ngại nói chuyện này với mọi người xung quanh nên bị hắn lẻn vào nhà trộm nhiều lần.
Theo nhiều người địa phương, Pho là một người rất lanh ma, xảo quyệt.
Hắn ra tay không tha bất kỳ ai.
Mặc kệ nạn nhân là ai, ở đâu, hễ có đủ các điều kiện để hắn trộm là được.
Thời gian hoạt động vào khoảng 20 giờ đến rạng sáng ngày hôm sau. For là người từng có gia đình và một con.
Nhưng vì không chịu được với tính cách của Pho.
Nên người vợ đã khăn gói bỏ đi để lại cậu con trai cho hắn nuôi.
Hắn thường giả vờ tỏ ra khờ khạo, kể lể về chuyện bị vợ bỏ để mọi người đem lòng thương cảm.
Nhưng đó chỉ là mánh khóe để hắn thực hiện hành vi của mình.
Ông Trương Văn Nở, trưởng ấp 5 xã Tân Lộc Bắc cho biết.
Phò từng được đưa đi cải tạo, hiện vụ việc đang được công an huyện thụ lý.
Theo chuyên gia tâm lý, tội phạm trộm cắp sẵn sàng làm mọi việc để đạt được mục đích.
Thậm chí là giết người khi bị phát hiện.
Gây nên không ít những vụ án đau lòng.
Tên trộm khỏa thân để hành nghề cũng là một chiêu thức.
Điều đặc biệt, tên trộm này rất khôn ngoan khi nghiên cứu địa bàn trước.
Chỉ ra tay với những gia đình có phụ nữ hoặc các cô gái trẻ.
Mục đích là để nếu bị phát hiện thì không bị chi hô và dễ dàng chống trả để tẩu thoát bằng sức khỏe của mình.
Về mặt tâm lý, tên trộm này tỏ ra rất thông minh, thậm chí là danh ma xảo quyệt.
Hành động có tính toán, có mục đích rõ ràng nên hắn đã trộm thành công rất nhiều vụ.
Tội phạm trộm cắp dù đó là ai và trộm vì lý do gì thì cũng rất đáng bị lên án. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương